Thưa quý vị, vấn nạn trộm cắp nắp cống thoát nước đang gây khá nhiều phẫn nộ cho người dân cũng như sự đau đầu cho nhà chức trách.
Tình trạng này không chỉ gây tốn kém về nguồn lực mà còn tạo ra hàng loạt nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Dù đã tăng cường ra quân xử lý, nhưng những vụ việc tương tự vẫn liên tiếp xảy ra.
Ngay sau đây là những video ghi lại hình ảnh chân thực về các vụ trộm nắp cống. Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Hiên ngang vác trộm nắp cống trước mặt người dân, thanh niên chưa kịp rời hiện trường thì đã nhận ngay cái kết không thể đáng hơn.
Theo đoạn clip được cắt từ camera an ninh hộ dân cho thấy, một nam thanh niên đang cố gắng nhấc chiếc nắp cống lên thì bị một người đàn ông đi xe máy đi tới và hỏi anh ta đang làm gì.
Tuy nhiên, nam thanh niên này không hề để ý tới câu hỏi.
Của người đi đường mà tiếp tục thực hiện phi vụ của mình.
Sau một hồi nỗ lực, anh ta cũng nhấc được tấm kim loại lên rồi đặt trên vai.
Tuy nhiên, khi vừa quay người bước đi, nam thanh niên đã bước hụt và rơi xuống dưới cống.
Chiếc nắp cống sau đó văng ra giữa đường, còn tên trộm thì lồm cồm bò dậy rồi nhanh chóng bỏ đi.
Tiếng hò reo vỗ tay rộ lên trong đoạn video cho thấy nhiều người chứng kiến tỏ ra hả hê khi tên trộm lãnh hậu quả thích đáng.
Theo truyền thông địa phương, xương ống chân và đầu gối của thanh niên đã bị gãy sau cú ngã kinh hoàng.
Thanh niên sau đó đi tập tễnh có vẻ là rất đau đớn, bỏ lại chiếc nắp cống.
Đoạn video sau đó nhanh chóng được chia sẻ và thu hút nhiều lượt bình luận từ người xem.
Thậm chí nhiều người cho rằng đây là kết cục xứng đáng đối với tên trộm này.
Một người nam bình luận như sau.
Cú ngã thật là đẹp, đó là lý do tôi không bao giờ ăn trộm bất cứ thứ gì.
Ông trời sẽ trừng phạt chúng ta vì hành vi đó.
Một bạn nữ.
Khác thì cho rằng nạn trộm cắp nắp cống để bán phế liệu đang là vấn nạn thực sự ở Colombia.
Theo đó, sự việc xảy ra tại thành phố Medellin thuộc vùng Antioquia, Tây Bắc Colombia.
Nạn trộm cắp nắp cống để bán phế liệu đang là vấn đề nhức nhối tại nhiều thành phố ở Colombia.
Khi chỉ trong nửa đầu năm, chỉ riêng thành phố Barranquilla đã có 103 nắp cống bị trộm.
Việc lấy trộm nắp cống tiềm ẩn rất nhiều nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Đặc biệt là vào buổi tối khi tầm nhìn bị hạn chế.
Chính vì vậy.
Chính quyền địa phương cần nhanh chóng có biện pháp để xử lý, đảm bảo an toàn giao thông cho người dân.
Giữa thanh thiên bạch nhật, người đàn ông hồn nhiên dỡ nắp cống rồi phóng đi trước sự ngỡ ngàng của người tham gia giao thông.
Mới đây, mạng xã hội chia sẻ đoạn clip ghi lại hình ảnh một người đàn ông trộm nắp cống.
Khiến dân mạng ngao ngán và lo lắng, người đi đường có thể gặp nguy hiểm, nhất là khi trời mưa, đường ngập.
Theo đó, đoạn clip được cắt từ camera an ninh của người dân dài 21 giây.
Ghi lại hình ảnh một người đàn ông chạy xe gắn máy dừng lại bên lề đường cạnh một nắp cống.
Sau đó dỡ nắp cống rồi để ra yên sau, chở đi một cách tỉnh bơ trước sự chứng kiến của người đi đường.
Đoạn clip nhanh chóng được chia sẻ và thu hút sự chú ý của cộng đồng mạng.
Đa số cư dân mạng tỏ vẻ ngao ngán trước hành động của người đàn ông này bởi miếng sắt có giá trị không cao cũng bị trộm.
Nhiều người cho rằng hành động này không chỉ là trộm cắp, phá hoại tài sản công cộng mà còn gây nguy hiểm cho người đi đường.
Vào mùa mưa, cho các phương tiện lưu thông trên đường rất dễ bị tai nạn nếu vào những lúc trời mưa lớn.
Đường ngập, người điều khiển xe không thể nhìn thấy miệng cống.
Tài khoản Nguyễn Chí bình luận, nắp cống vậy mà cũng ăn trộm nữa, rồi gây nguy hiểm cho nhiều người, bắt thì phải phạt thật nặng để làm gương.
Tài khoản Thiện Việt Nam bức xúc, sao lại thiếu ý thức như thế, lấy miếng đó đi rồi, người ta lọt xuống đó thì sao?
Tài khoản Tiên Ruby thì phẫn nộ. Có bao nhiêu tiền đâu mà làm vậy ác quá.
Lỡ xe hay người đi bộ không may rơi vào đó mất mạng thì sao đây?
Tài khoản Trinh Lê bình luận, ý thức người lớn mà không bằng một đứa con nít.
Tài khoản Phạm Lâm thì còn đùa, cậu này đang nhặt rác đấy chứ, nhưng phát hiện nắp cống bị hỏng nên mang về sửa luôn đây mà.
Việc trộm cắp nắp cống tiềm ẩn rất nhiều nguy hiểm vì khi không có nắp đậy nước và rác thải ngập ngụa.
Rất dễ đánh lừa người tham gia giao thông.
Nếu chẳng may xe mất lái hay là đi nhầm vào thì hậu quả sẽ rất khó lường.
Chính vì vậy, cơ quan chức năng cần sớm vào cuộc để xử lý tình trạng này. Còn đây là đối tượng bị người dân nghi là hung thủ gây ra vụ mất cắp cống hàng loạt của khóm thời.
Gian qua. Theo đó, giữa đêm khuya, tên trộm liên tục chôm chỉa một chiếc nắp cống mới tinh mà người dân vừa mới lắp. Theo đó, sự việc xảy ra vào khoảng 2 giờ 15 phút sáng tại khóm 4, phường 3, thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long, đoạn chân cầu Vòng. Trong đoạn clip được cắt từ camera an ninh của một hộ dân xuất hiện một thanh niên đang có hành vi lén lút. Đối tượng này liên tục nhìn xung quanh để thăm dò xem còn người nào thức hay không.
Lúc này, đối tượng đi gần lại một nắp cống trên đường, rồi từ từ ngồi xuống, nhấc nhẹ chiếc nắp cống để tránh gây ra tiếng động.
Và chỉ trong vài giây, đối tượng đã nhấc bật được nắp cống rồi nhanh chóng di chuyển ra xe và chuồn mất.
Vụ việc xảy ra đã khiến người dân trong khóm vô cùng bức xúc.
Nhiều người còn cho biết hơn 10 ngày nay đã có ít nhất 16 lưới chắn rác đậy nắp cống thoát nước.
Trên đường liên tục bị mất cắp.
Người dân đã phải dùng cây hoặc ván gỗ chắn ngang thay thế để cảnh báo người đi đường.
Nhà ở tại vị trí có lưới chắn rác bị mất, ông Ba cho biết.
Chiều tối hôm trước, ra đổ nước thải xuống cống, thấy vẫn còn, vậy mà đến sáng hôm sau đã biến mất.
Anh Thắng là chủ đoạn clip cũng cho biết thêm.
Thời gian qua, nhiều bà con ở đây bị mất đồ lặt vặt nhiều.
Nghi do một nhóm nghiện ngập từ nơi khác đến đang ở trong hẻm lấy cắp.
Khi bà con phát hiện mất các lưới chắn rác, tôi xem lại camera.
Phát hiện có thanh niên lạ mặt đến tháo lưới chắn rác và mang đi một cách tỉnh bơ.
Ngày 6 tháng 4, ông Phạm Thành Thơ, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường 3 thành phố Vĩnh Long cho biết.
Đơn vị đã nắm thông tin và đang xác minh vụ việc.
Hiện cơ quan công an đang điều tra làm rõ, đồng thời.
Phường cũng đã có báo cáo về phòng quản lý đô thị, vận động đơn vị thi công thực hiện lại hoàn chỉnh.
Vì công trình này còn đang trong thời gian bảo hành.
Và theo pháp luật, hành vi trộm cắp nắp chắn rác có thể bị xử phạt lên đến 3 triệu đồng.
Thậm chí còn có thể bị xử lý hình sự về tội trộm cắp tài sản.
Hy vọng là cơ quan chức năng sẽ sớm bắt được đối tượng và xử lý theo pháp luật.
Từ đó giải tỏa được nỗi bức xúc của người dân trong thời gian qua.
Cả khu phố lo sợ đến mất ăn mất ngủ vì đêm nào cũng bị tên tặc cống này đến thăm.
Theo hình ảnh các camera ghi lại, vụ việc được cho là xảy ra vào khoảng hơn 2 giờ sáng ngày 25 tháng.
8 trên đường Tô Vĩnh Diện, phường Khương Trung.
Xuất hiện đối tượng còn khá trẻ, đi xe máy.
Rồi dừng lại ngó nghiêng.
Thấy đường vắng vẻ ít người qua lại, đối tượng đã ra tay cậy hai nắp cống mang đi.
Vụ việc xảy ra đã khiến người dân vô cùng bức xúc.
Thậm chí những ngày gần đây, không ít người dân sinh sống kinh doanh.
Tại khu vực đường Tô Vĩnh Diện, phường Khương Trung, quận Thanh Xuân, Hà Nội cảm thấy lo lắng.
Đặc biệt là vào ban đêm khi liên tục xuất hiện các bóng ma rình mò.
Lùng sục khắp ngõ phố, tìm sơ hở để trộm cắp.
Lo sợ trước tình trạng mất an ninh, một người dân sinh sống ngay sát khu vực bị trộm nắp cống chia sẻ.
Trộm rình mò sục sạo khắp nơi, hở cái gì ra là mất cái đó.
Đến nắp cống còn bị lấy trộm thì làm sao người dân chúng tôi không lo lắng mất ăn mất ngủ.
Chỉ mới đây thôi, giữa thanh thiên bạch nhật, chiếc xe máy khóa cẩn thận của khách.
Để ngay trước cửa nhà mà trong nháy mắt đã không cánh mà bay.
Ngay sau đó, người dân đã trình báo vụ việc đến cơ quan công an.
Qua quá trình điều tra, đơn vị đã triệu tập một số đối tượng cộng cán đến làm việc.
Nhưng không phải là người địa bàn mà là các đối tượng từ nơi khác đến.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra vụ việc và truy bắt đối tượng trên.
Theo đó, để tránh xảy ra các vụ việc tương tự.
Người dân nên thiết kế nắp cống thêm hệ thống khóa chống trộm đặc biệt.
Điều này sẽ gây khó khăn cho các đối tượng có ý đồ trộm cắp.
Quá nguy hiểm, tên trộm vác xà beng.
Đục trộm nắp cống rồi để lại hàng chục chiếc bẫy tử thần cho người đi đường.
Theo đoạn clip, vụ việc xảy ra vào khoảng 12 giờ 15 phút ngày 10 tháng 12.
Trên đường Nguyễn Thị Minh Khai, phường Tân Bình, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Lúc này xuất hiện một nam thanh niên chạy xe lôi.
Khi đến gần vị trí lắp cống, tên trộm này dừng lại.
Rồi dùng một thanh sắt liên tục cậy phần vỉ rào miệng cống thoát nước.
Nhìn tên trộm khá vất vả khi thực hiện phi vụ này.
Nhưng chỉ sau một phút ra tay, tên trộm đã bênh được chiếc nắp cống.
Sau đó nhanh chóng bê phần vì chắn bỏ lên xe.
Rồi phủ tấm bạt che lại rồi rời khỏi hiện trường.
Ngay sáng hôm sau, người dân thức dậy phát hiện nắp cống bị mất.
Nên đã kiểm tra camera an ninh và phát hiện vụ việc.
Và đến chiều ngày hôm sau, ngày 11 tháng 12.
Hàng chục nắp cống khác ở cuối đường Nguyễn Thị Minh Khai, phường Tân Bình.
Cũng đã không cánh mà bay.
Việc nhiều nắp cống nước bị mất đã tạo ra các hàm ếch lộ thiên bên đường.
Như một hố sâu.
Sẽ rất nguy hiểm khi trời mưa lớn, đường bị ngập, nước chảy xiết.
Thì sẽ trở thành những cái bẫy rình rập người đi đường, nhất là trẻ em.
Hiện người dân đã báo cáo vụ việc lên cơ quan chức năng địa phương.
Theo đó, lực lượng chức năng đang tiến hành truy xuất clip.
Đồng thời tiến hành điều tra truy bắt đối tượng này.
Đây là một vấn nạn gây bức xúc cho dư luận.
Và gây nguy hiểm cho người lưu thông trên đường.
Chính vì vậy, cơ quan chức năng cũng như chính quyền địa phương.
Cần nhanh chóng vào cuộc, đưa ra các biện pháp xử lý dứt điểm.
Để tránh xảy ra những tai nạn không đáng có.
Quý vị có ý kiến gì về những vụ việc trên?
Đừng quên để lại quan điểm dưới phần bình luận cùng với chúng tôi nhé!
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong video tiếp theo.